Một thông tin mới về tiêm vaccine cho trẻ em, mới đây thì Bộ Y tế đã chính thức công bố văn bản số 8688 BITDP.
Về việc tổ chức tiêm phòng vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Theo đó, khi mà bắt đầu chiến dịch tiêm, học sinh từ 16 đến 17 tuổi được ưu tiên tiêm trước.
Việc tiêm phòng được thực hiện theo lộ trình lứa tuổi cao đến thấp, tiêm trước cho trẻ từ 16 đến 17 tuổi.
Và hạ dần độ tuổi, theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch tại địa phương.
Loại vaccine sử dụng theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Mỗi người sẽ được tiêm hai liều cùng loại.
Các địa phương có thể xây dựng kế hoạch và triển khai tiêm mũi 1 từ tháng 10 nếu đã chuẩn bị đủ điều kiện.
Danh sách tiêm bao gồm trẻ đang đi học từ lớp 6 đến hết lớp 12.
Đối với trẻ thuộc lứa tuổi này không đi học, các cơ sở y tế cần phối hợp với chính quyền địa phương để lập danh sách.
Việc tổ chức tiêm được tổ chức tại các cơ sở tiêm chủng cố định, tại điểm tiêm lưu động và trường học.
Đối với địa bàn tổ chức được học tập trung ở trường.
Theo Bộ Y tế, quy trình tiêm chủng dành cho lứa tuổi này gồm: cha mẹ, người giám hộ ký phiếu đồng ý tiêm chủng nếu đồng ý tiêm chủng cho đối tượng này.
Khám sàng lọc trước tiêm theo hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế và chỉ định loại vaccine sử dụng theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Hướng dẫn cách theo dõi, chăm sóc sau khi tiêm chủng theo các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại thì tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát, cuộc sống đang dần trở lại về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật và lắng nghe phản hồi của vị khán giả.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Các bạn.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.